Vào chiều ngày 14 tháng 5 năm 2020 đã xảy ra vụ sập công trình tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 10 người chết và 15 người bị thương.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc tới các nạn nhân, thân nhân người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Ubnd tỉnh Đồng Nai khẩn trương tổ chức tìm kiếm, cứu chữa, thăm hỏi, động viên, có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị tử vong và bị thương.
Chỉ đạo tập trung khắc phục hậu quả vụ tai nạn này. 2.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm vi phạm theo đúng quy định của pháp luật, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo các địa phương tăng cường công tác bảo đảm an toàn lao động, thường xuyên rà soát, kiểm tra, thanh tra các công trình xây dựng trên địa bàn, kiên quyết đình chỉ thi công nếu không đảm bảo an toàn cho người lao động.